Đã hơn 3 tháng kể từ khi dịch tả lợn Châu Phi vào Việt Nam, việc phòng chống dịch tuy đã được triển khai quyết liệt.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại thì nhiều địa phương đã xuất hiện những khó khăn về nguồn nhân lực trong công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Hiện dịch tả lợn châu Phi đang có diễn biến phức tạp và mở rộng phạm vi lây lan.
Đến nay dịch đã xảy ra ở 30 tỉnh thành với tổng số lợn bị tiêu hủy lên đến 1,2 triệu con, chiếm hơn 4% đàn lợn ở Việt Nam.
Ngoài ra do lực lượng cán bộ thú y mỏng, ở cấp xã chỉ có một cán bộ phải bao quát nhiều thôn, khiến công tác phòng chống dịch gặp khó khăn.
Nói chung là trong lúc này thì quả thật là vất vả, phải nói trong lúc này như thế. Đấy, bây giờ như chúng tôi bây giờ đang dàn trải đi.
Trong lúc này thì là quá tải với cái công việc của xã tôi nó lớn, số lượng lợn nó như vậy thì cũng mong là các cấp là tạo điều kiện hỗ trợ cho anh em đỡ vất vả.
Theo quy định, mức thủ lao cho người tham gia phòng chống dịch bệnh là 100.000 đồng một ngày đối với ngày thường.
Và 200.000 đồng một ngày đối với ngày nghỉ là thấp so với ngày công thực tế.
Do vậy, việc huy động các lực lượng tham gia phòng chống dịch bệnh tại nhiều địa phương gặp nhiều khó khăn, nhất là trong thời gian kéo dài.
Kinh phí thì đối với lại Bắc Giang nói chung và nói riêng thì cũng rất là hạn hẹp.
Vì là hiện tại đến giờ phút này thì cái kinh phí để hỗ trợ cho người đi làm thì nó chưa xứng đáng so với ngày công lao động.
Mà đặc biệt lại vất vả, sáng sớm cho đến tối muộn.
Thì đối với lại cái mức hỗ trợ là 100.000 ngày thường.
Và 200.000 ngày nghỉ của chủ nhật thì nó chưa đảm bảo, đề xuất đến cơ quan cấp trên.
Thứ nhất là sửa đổi cái hỗ trợ cho người trực tiếp đi làm.
Thì nó cao hơn, nó tương xứng với lại ngày công lao động của lao động phổ thông.
Với lực lượng mỏng, kinh phí hỗ trợ thấp, nếu xảy ra tình hình trong một xã xuất hiện nhiều ổ dịch.
Nhiều hộ dân báo dịch tại nhiều thôn.
Thì một cán bộ thú y sẽ không thể có mặt ngay để thực hiện tốt công tác dập dịch.